Công ty Tân Tín Đạt do đối tượng Nguyễn Sĩ Dũng trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An làm giám đốc.
Đã lợi dụng vỏ bọc là công ty tài chính nhưng thực chất là cho vay lãi nặng với hàng chục văn phòng.
Ở hàng chục tỉnh thành phố trên cả nước. Đường dây này vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa.
Cụ thể, Công an tỉnh Nghệ An đã huy động gần 500 cán bộ chiến sĩ tiến hành bắt khám xét đồng loạt.
Tại 51 điểm là văn phòng đại diện công ty tài chính Tân Tín Đạt tại 28 tỉnh thành phố trên khắp cả nước.
Qua đó bắt giữ 52 đối tượng, bước đầu làm rõ số tiền sử dụng để cho vay là hơn 1.000 tỷ đồng.
Với hơn 10.000 bị hại, mức lãi suất cao nhất là 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương gần 200% một năm.
Hiện ban chuyên án đã phong tỏa 56 tài khoản liên quan để phục vụ điều tra.